Cơ quan an ninh điều tra phối hợp với các đơn vị chức năng công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố bắt giữ 3 đối tượng để điều tra về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Vào ngày 5 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra đã phối hợp với công an huyện Văn Lãng bắt giữ hai đối tượng là Lưu Văn Luật, chú tại tỉnh Hưng Yên, và Trần Văn Du, chú tại tỉnh Bắc Ninh về hành vi tổ chức cho 7 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tiếp đó vào ngày bảy tháng 12, tổ công tác của Phòng An ninh điều tra, Phòng An ninh đối ngoại phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh kiểm tra phát hiện xe ô tô do Nguyễn Duy Đoàn, chú thành phố Hà Nội điều khiển, đang chở 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua điều tra làm rõ, các đối tượng khai nhận được người khác thuê để đi đón người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và nhận tiền công.
Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm vừa bắt quả tang vụ vận chuyển mua bán.
Trái phép ma túy tổng hợp với số lượng gần 21 kg do các đối tượng là Phạm Thành Lực, chú tại quận 8, Trần Huệ Minh, chú quận Bình Tân và Nguyễn Quốc Tuấn, chú quận Nhất thực hiện.
Vào lúc 12 h ngày 22 tháng 11, Công an quận Bình Tân phát hiện Phạm Thành Lực, trú tại quận 8, điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra, thu giữ trong áo khoác của Lực một bịch methamphetamine có khối lượng gần 200 gram.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lực.
Công an thu giữ gần 600 gam ma túy các loại. Lực khai nhận nguồn gốc số ma túy trên là do Trần Huệ Minh, chú quận Bình Tân đưa để đi bán lại cho khách.
Mở rộng điều tra cùng ngày, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Quốc Tuấn tại xã huyện Hóc Môn, thu giữ gần 20 kg ma túy loại methamphetamine.
Qua làm việc, Tuấn khai số ma túy trên do Minh và Lực giao cho Tuấn. Đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn này hiện đang được công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục mở rộng điều tra.
Gần 800 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke bị Công an thành phố Hà Nội lập biên bản vi phạm trong quá trình thực hiện rà soát, kiểm tra theo yêu cầu của Bộ Công an.
Sau gần 2 tháng triển khai quyết liệt, kết quả rà soát tính đến ngày 12 tháng 12, Công an thành phố, Ủy ban nhân dân cấp xã đã hoàn thành việc tổng rà soát 100% cơ sở.
Quá trình kiểm tra đã tuyên truyền vận động hướng dẫn cho người dân, cơ sở.
Trong việc đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy, đã phát hiện lập biên bản vi phạm, ban hành 8.861 quyết định xử phạt với tổng số tiền hơn 71 tỷ đồng.
Đồng thời tham mưu ban hành 1.680 quyết định tạm đình chỉ hoạt động, 1.198 quyết định đình chỉ hoạt động và 29.902 văn bản kiến nghị yêu cầu cơ sở dừng hoạt động để tổ chức khắc phục các tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
trong việc đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa chữa chcanh văn bản vi phạm đã phát hiện lập biên bản vi phạm bàn hành tám tám trăm sáu mươi một quyết định tạm đình chỉ hoạt động để tổ chức khắc phục các tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa chánh

Thưa quý vị, Lai Châu là vùng đất biên cương của Tổ quốc.
Với hơn 20 dân tộc anh em cùng chung sống.
Đồng bào dân tộc thiểu số chiếm trên 84% dân số.
Đời sống kinh tế của người dân còn gặp rất nhiều khó khăn.
Và toàn tỉnh thì vẫn còn trên 7.600 hộ nghèo, hộ cận nghèo khó khăn về nhà ở.
Và với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Bộ Công an đang tiếp tục triển khai hỗ trợ làm nhà cho những người dân này.
Ở huyện biên giới Phong Thổ.
Và khi năm mới đang đến rất gần, cũng là lúc các hộ gia đình ở đây.
Sẽ có những ngôi nhà mới khang trang của mình.
Ngày nào cũng vậy, những khi không lên nương rẫy.
Gia đình ông Lý A Nhón lại ra ngắm nhìn ngôi nhà đang dần hoàn thành.
Hai vợ chồng đều khuyết tật, đời sống vô cùng khó khăn.
Nên việc có được một ngôi nhà thế này dường như là giấc mơ đối với cả gia đình.
Tôi thì gù, vợ tôi thì câm nên khó khăn lắm.
Nhà trước dột nát chả ở được, mùa đông thì lạnh, mùa mưa thì ướt.
Giờ sắp có nhà mới để ăn Tết rồi, tôi mừng lắm.
Đó cũng là niềm vui chung của 600 hộ gia đình trên địa bàn huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Sau khi được các thôn bản bình xét lựa chọn xây tặng nhà mới.
Các hộ có hoàn cảnh khó khăn mà không có nhà ở.
Có nhà ở nhưng mà nó không đảm bảo.
Thường về mưa gió phải dính mưa dột rồi là không yên tâm để phát triển kinh tế.
Thì nay thấy bà con rất là phấn khởi và mừng vì có cái chính sách này.
Để người dân bà con có hoàn cảnh đó.
Để được cái nhà ở che mưa che nắng ổn định.
Chúng tôi đã tiến hành đến tận các bản, các thôn và tham mưu cho ủy ban xã.
Để họp dân, bình xét những nhà nào thật sự là dột nát, thật sự khó khăn.
Để họ hưởng được cái chế độ của Bộ Công an mang đến cho họ.
Để từ đó họ hiểu được cái sự quan tâm của lực lượng công an đến.
Và nâng cao cái hình ảnh lực lượng công an hơn nữa trong lòng người dân.
Vậy là đồng bào khó khăn có nhà kịp đón năm mới.
Căn nhà mới sẽ vững chãi, chắc chắn hơn nhà cũ.
Nơi sinh hoạt của các hộ ổn định và khang trang hơn.
Tết năm nay, các thôn bản ở đây sẽ có được một cái Tết trọn vẹn.
Kính thưa quý vị, ngày 12 tháng 12, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phiên xét xử Nguyễn Thái Luyện và 22 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Và hôm nay thì tòa bắt đầu làm việc với các bị hại.
Phần lớn các bị hại đều yêu cầu hội đồng xét xử tuyên các bị cáo.
Trả lại tiền đã mua các dự án.
Tuy nhiên thì cũng có bị hại yêu cầu được nhận đất.
Theo thông báo của tòa, trong các ngày 12, 13 tháng 12, hội đồng xét xử sẽ xét hỏi.

Cụ thể, Alibaba Phước Bình Central Park, Alibaba Phước Bình Central Park 2.
Alibaba Phước Thái Capital, Alibaba Long Phước Industry, Alibaba Phú Mỹ Central City.
Alibaba Phú Mỹ Central City 2, Ali Venice City, Alibaba Phú Mỹ Center City.
Hôm nay có khoảng hơn 150 bị hại đến dự tòa theo giấy triệu tập.
Một số bị hại yêu cầu công ty cổ phần địa ốc Alibaba hoàn trả lại tiền gốc.
Đã nhận và lãi theo thỏa thuận trước đây với các bị hại.
Tuy nhiên, có một số khác đề nghị hội đồng xét xử xem xét cho nhận đất đã mua.
Không đồng ý nhận tiền.
Trong suốt quá trình xét xử, trong khi các đồng phạm thành khẩn khai báo.
Thừa nhận nội dung cáo trạng là đúng, thì bị cáo Nguyễn Thái Luyện lại phủ nhận.
Toàn bộ cáo trạng cho rằng bản thân thực hiện hành vi pháp luật không cấm.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai cũng là vợ bị cáo Luyện, giám đốc công ty cổ phần Alibaba Lo Phim.
Kêu oan về hành vi truy tố là rửa tiền.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa triển khai quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Bùi Trung Kiên, sinh năm 2005, ngụ tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đe dọa, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của tổ chức.
Danh dự nhân phẩm uy tín của người khác.
Theo hồ sơ, ngày 27 và 29 tháng 11 năm 2022, Bùi Trung Kiên sử dụng mạng xã hội đăng tải.
Hai dòng trạng thái có nội dung đe dọa xúc phạm lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Thu hút nhiều lượt người bày tỏ cảm xúc và bình luận.
Công an tp Bạc Liêu tiến hành xác minh làm rõ và tiến hành mời Bùi Trung Kiên lên làm việc.
Tại cơ quan công an, sau khi được công an thành phố Bạc Liêu tuyên truyền giáo dục.
Bùi Trung Kiên nhận thức được hành vi sai trái của mình và tự tháo gỡ các bài đăng trên mạng xã hội.
Công an tp Bạc Liêu cũng ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Bùi Trung Kiên.
Nguy hiểm, ám ảnh là tâm trạng của nhiều người dân mỗi khi lưu thông trên quốc lộ 1A.
Bởi tình trạng kẹt xe, tai nạn giao thông trên tuyến đường này thường xuyên xảy ra.
Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Đồng Nai.
Đây là hình ảnh không hiếm gặp xảy ra trên quốc lộ 1A, đoạn đi qua địa phận tỉnh Đồng Nai.
Trong thời gian qua, chỉ cần một chiếc xe tải dừng đậu bên một làn đường.
Cũng sẽ gây rất nhiều khó khăn cho tất cả các phương tiện còn lại lưu thông.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân, nhiều năm nay, hầu như quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Không được nâng cấp mở rộng. Đường chật xe đông khiến việc lưu thông gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là đối với người điều khiển xe gắn máy. Đây cũng là nỗi ám ảnh của nhiều người dân mỗi khi lưu thông trên con đường huyết mạch này.
mỗi khi lưu thông trên con đường viết mạch này
Kể cả bản thân tôi, kể cả chạy ô tô cũng vậy mà chạy Honda cũng vậy, rất nguy hiểm.
Thậm chí tôi nhiều lúc phải bám sát con lươn, chứ không dám đi với cái len này mà bám sát con lươn.
Thì đâm đường xá nó ách tắc. Mà đường là đường hai lane thì bắt buộc mình phải đi hai lane.
Nhưng mà rất nguy hiểm, đối với cái len bên lơ thì rất nguy hiểm.
Là cái lên này vì mình có được. Cũng rất mong chính quyền với nhà nước.
Mở rộng ra cho cái để mà đi rồi chứ.
Tuyến đường quốc lộ 1A đi qua các khu vực đông dân cư, dọc tuyến đường này tập trung nhiều khu công nghiệp.
Do đó lượng xe lưu thông trên tuyến này luôn trong tình trạng quá tải.
Đặc biệt là từ ngã tư Dầu Giây đến ngã ba Phát Triển ngày một tăng cao.
Dẫn đến tình trạng kẹt xe ủng tắc, va chạm giao thông thường xuyên xảy ra.
Bên cạnh đó, ý thức của một số người tham gia giao thông còn kém.
Tình trạng xe máy đi vào làng đường dành cho xe ô tô thường xuyên diễn ra.
Nên nguy cơ va chạm tai nạn giao thông luôn rình rập.
Quốc lộ 1A của mình là cái tuyến đường huyết mạch nhưng mà hầu như là thường xuyên đó.
Thường xuyên là kẹt xe và cái mức độ mà tai nạn giao thông là cũng vẫn còn nhiều.
Theo tôi thì cũng mong rằng nhà nước cũng như các cơ quan chức năng làm quan tâm.
Và có một cái hướng xử lý về cái con đường huyết mạch này tốt hơn.
Bằng cách là phân luồng hoặc mở rộng đường gì đó.
Rồi cái hệ thống mà giao thông bên cái.
Hệ thống mà mấy anh em mà quản lý bên giao thông á là quan sát chặt chẽ hơn.
Giúp người dân lưu thông tốt hơn để tránh cái sự ùn tắc, mà những lúc ùn tắc nó kéo dài rất là lâu.
Đồng Nai là địa phương kinh tế trọng điểm khu vực phía Nam.
Có nhiều khu công nghiệp hàng đầu cả nước, nên nhu cầu vận chuyển hàng hóa lưu thông trên quốc lộ 1A là rất lớn.
Cùng với đó, nhu cầu vận chuyển hành khách tuyến Bắc Nam vẫn phải đi trên quốc lộ 1 cũng ngày một tăng cao.
Do đó hàng ngày tuyến quốc lộ này vẫn phải oằn mình gánh chịu hàng chục ngàn lượt phương tiện qua lại.
Trong khi đó hạ tầng không đảm bảo đã ảnh hưởng đến vấn đề lưu thông.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông. Trên cái thực.
Tế thì quốc lộ 1A đi qua địa bàn của tỉnh Đồng Nai thì lưu lượng gia tăng rất là nhanh trong thời gian vừa qua.
Đấy thì kéo theo là một số các cái hệ lụy là liên quan đến cái tiềm ẩn mất an toàn giao thông và tai nạn xảy ra.
Trên tuyến này thì chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị tham mưu cho Ủy ban tỉnh để mà kiến nghị Bộ Giao thông.
Rồi tổ chức phân làn lại các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1.
Đối với tuyến quốc lộ 1 thì Ủy ban tỉnh cũng đã có văn bản rồi kiến nghị Bộ Giao thông để mà thực hiện cái đầu tư nâng cấp.
Nhưng mà đến bây giờ thì cũng chưa được chấp thuận.
Nên là cái việc mà.
Lưu lượng quá lớn mà lưu thông trên tuyến như thế thì khả năng xảy ra tai nạn giao thông rất là cao.
Và đặc biệt thời gian vừa qua thì cũng đã xảy ra một vụ, vài vụ coi là tai nạn giao thông.
Liên quan đến cái phương tiện tải và xe hai bánh gắn máy lưu thông ở làn hỗn hợp.
Tuyến quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh Đồng Nai có chiều dài gần 100 km.
Đây là tuyến đường huyết mạch của quốc gia kết nối tỉnh Đồng Nai với các tỉnh thành trong cả nước.
Vì vậy, lượng phương tiện lưu thông trên các tuyến quốc lộ này rất đông bất kể ngày đêm.
Theo thống kê, lưu lượng phương tiện trên quốc lộ 1A đoạn qua Đồng Nai lên đến hơn 50.000 xe một ngày đêm.
Trong khi đó hiện tại mặt đường quốc lộ rất hẹp.
Mỗi bên chỉ có một làn xe ô tô và một làn hỗn hợp.
Trước sự gia tăng cao của các phương tiện tham gia giao thông, hầu hết các tuyến quốc lộ này hiện đang quá tải.
Điều này không những ảnh hưởng đến quá trình phát triển kinh tế.
Mà còn khiến công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giải quyết kẹt xe trở nên vất vả, phức tạp hơn.
Kính thưa quý vị, dự án xây dựng hệ thống thoát nước đường Võ Văn Ngân được khởi công vào năm 2000.
Dự kiến là xong trong vòng 17 tháng.
Nhưng đến nay thì dự án vẫn chưa thể hoàn thành.
Dự án dở dang, lô cốt nằm ngang nhiên giữa đường đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân tại nơi đây.
Mặt đường gồ ghề, bụi bay mịt mù.
Giao thông ủng tắc.
Đây là thực trạng diễn ra tại khu vực dự án thoát nước trên đường Võ Văn Ngân, thành phố Thủ Đức.
Theo phản ánh của người dân, lô cốt của dự án này đã tồn tại khoảng 2 năm qua.
Công trình đã nhiều lần tháo dỡ rồi lại lắp lên do có nhiều đơn vị thay phiên nhau thi công.
Hiện mặt đường đã bị xuống cấp gồ ghề, đặc biệt khi vào giờ cao điểm thường bị kẹt xe.
Khiến việc sinh hoạt và kinh doanh tại khu vực này ảnh hưởng nghiêm trọng.
Cái lô cốt này là nó làm từ lúc mà chưa có dịch xảy ra.
Mà cái sơ đồ của nó là chỉ có 2,5 cây số thôi mà nó làm từ hồi dịch tới giờ là 3 năm nay chưa xong.
Nó làm rất là ẩu, nó làm không có san lấp gì hết, nó bụi bay mịt mù.
Với một phần, với buôn bán coi như là mất coi như là 50-60% khách.
Kẹt xe coi như là cứ phải đi vô lề, chạy trên lề không.
Ở dưới thì xe đò nó chạy, đi tay lái không vững.
Thì coi như là đa số là mấy người mà lớn tuổi bị té.
Với một phần nữa mà mưa lớn là nước ngập á, thì có những cái ổ gà đó thì người ta sẽ té đi.
Thì nó cũng cản trở đời sống của mọi người.
Ở đây thì tụi cô cũng ảnh hưởng về tất cả về vấn đề mua bán rồi về nói chung là sinh hoạt.
Mọi thứ đều bị ảnh hưởng hết.
Khi mà xe nó không có đi được thì nó leo lên cả trên thềm, là đá dăm á, nó bắn vào cái kiếng đã nứt rồi.
Mới đây, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có quyết định tước giấy phép thi công đến tháng 2 năm 2023.
Đối với nhà thầu thi công dự án thoát nước đường.
Võ Văn Ngân, thành phố Thủ Đức do dựng lô cốt gây ủng tắc kéo dài.
Tính từ năm 2021 đến nay, dự án này đã bị thanh tra giao thông xử phạt 13 lần với số tiền 119 triệu đồng.
Tuy nhiên dự án thì dừng, nhưng lô cốt vẫn còn đó.
Cuộc sống người dân vẫn bị ảnh hưởng hàng ngày, chưa biết đến bao giờ mới chấm dứt.
Với kim ngạch thương mại song phương đã đạt hơn 14 tỷ đô la trong năm 2022.
Ấn Độ hiện là một trong 8 đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam.
Cho thấy là dư địa để các doanh nghiệp Việt Nam và Ấn Độ phát triển là rất lớn.
Tạo cơ hội cho các doanh nghiệp kết nối.
Và đây là nội dung chính tại hội nghị xúc tiến thương mại Việt Nam Ấn Độ.
Diễn ra vào chiều ngày 12 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo VCCI, hiện ngoài các mặt hàng chính mà Ấn Độ xuất khẩu sang Việt Nam.
Bao gồm sắt thép, bông, ngũ cốc, thịt, sản phẩm thủy sản, máy móc và thiết bị.
Thì Việt Nam cũng đang có 6 dự án đầu tư ở Ấn Độ.
Với tổng vốn đầu tư đạt 28,55 triệu đô la Mỹ.
Chủ yếu trong các lĩnh vực gồm dược phẩm, công nghệ thông tin, hóa chất và vật liệu xây dựng.
Kim ngạch thương mại song phương đã đạt 14,14 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022.
Theo đó, Ấn Độ xuất khẩu sang Việt Nam đạt 6,7 tỷ đô la Mỹ, tăng 34.
Trong khi lượng nhập khẩu từ Việt Nam đạt 7,44 tỷ usd, tăng 21.
Kim ngạch được dự kiến tiếp tục tăng cao trong thời gian các hiệp định song phương được ký kết.
Dự kiến sẽ đạt mục tiêu kim ngạch 15 tỷ usd trong năm 2022 hoặc 2023.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, sau một thời gian gián đoạn.
Hiện nay thì đơn vị này đã tiếp nhận vaccine sởi và vaccine DPT, bạch hầu, ho và gà, uống ván.
Từ chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia, đồng thời là Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Cũng đã cấp phát vitamin A bổ sung cho trẻ từ 6 đến 36 tháng tuổi.
Sau nhiều lần kiến nghị đến nay, chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia đã phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh.
Liều vaccine sởi và 5.140 liều vaccine DPT, bạch hầu ho gà uống ván.
Tuy nhiên, số lượng vaccine này chỉ đủ dùng trong tháng 12 và ít hơn dự trù của Trung tâm Kiểm.
Soát bệnh tật tp hcm, ngoài vaccine sởi và DPT, hiện thành phố vẫn cung ứng bình thường ba loại vaccine.
Khác là viêm gan B, bại liệt dạng tiêm và uống ván. Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm hết 5 loại vaccine.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng là vaccine viêm não Nhật Bản, lao, sởi rubella, bại liệt dạng.
Uống và vaccine 5 trong 1. Cùng với đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cũng đã nhận được.
Vitamin A liều cao từ Viện Dinh dưỡng Quốc gia sau hơn một tuần gián đoạn. Các địa phương sẽ nhận.
Được vitamin A vào ngày 14 tháng 12 để chuẩn bị triển khai chiến dịch. Chiến dịch cho trẻ.
Uống sẽ diễn ra đồng loạt trên địa bàn thành phố từ ngày 19 đến ngày 30 tháng 12. Trung tâm.
Kiểm soát bệnh tật tp hcm gửi thông báo này đến phụ huynh trên toàn thành phố để đưa con em mình.
Đến các trạm y tế phường xã và các cơ sở y tế có triển khai tiêm chủng để thực hiện tiêm phòng cho trẻ.